Đêm qua theo giờ Việt Nam, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thảo luận về tình hình nhân đạo tại dải Gaza.
Phát biểu tại cuộc họp, đại biện Lê Thị Minh Thoa, Phó trưởng Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc nêu rõ.
Việt Nam đồng quan điểm với các nước yêu cầu ngừng bắn ngay lập tức vì lý do nhân đạo.
Thả các con tin vô điều kiện, chấm dứt các hành động thù địch và bạo lực.
Trong khi đó, cuộc bỏ phiếu ngày 20 tháng 12 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về nghị quyết kêu gọi tạm dừng cuộc chiến giữa Hamas và Israel đã tiếp tục bị hoãn lại.
Nguyên nhân cuộc bỏ phiếu trên một lần nữa bị hoãn là do các thành viên chưa đạt được đồng thuận về cách diễn đạt.
Trong khi con số thương vong ở Gaza tiếp tục tăng cao.
Ông José Javier de la Gasca López Domínguez đến từ Ecuador, Chủ tịch Luân phiên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nêu rõ.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhất trí tiếp tục thương lượng trong ngày 20 tháng 12 để có thêm thời gian cho giải pháp ngoại giao.
Vì vậy, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ rời kế hoạch thông qua nghị quyết sang sáng ngày 21 tháng 12 theo giờ địa phương.
Cuộc bỏ phiếu thông qua nghị quyết về Gaza đã nhiều lần bị trì hoãn từ hôm 18 tháng 12 tới nay.
Cũng trong ngày 20 tháng 12, văn phòng truyền thông thuộc chính quyền Hamas ở dải Gaza cho biết.
Ít nhất 20.000 người đã thiệt mạng ở vùng lãnh thổ này kể từ khi bùng phát xung đột giữa Israel và Hamas hôm 7 tháng 10.
Trong một động thái khác, Cộng hòa Síp và Israel ngày 20 tháng 12 đã nhất trí về một số biện pháp.
Nhằm thiết lập hành lang viện trợ bằng đường biển tới dải Gaza.
Trong bối cảnh con số thương vong ở Gaza tiếp tục tăng cao, Qatar và Ai Cập đang liên tục thúc đẩy các cuộc đàm phán.
Nhằm tìm kiếm một thỏa thuận ngừng bắn mới giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza.
Thỏa thuận mới dự kiến bao gồm việc Hamas trao trả một số con tin để đổi lấy việc Israel trả tự do cho các tù nhân người Palestine.
Dù số người được trao đổi vẫn chưa được thống nhất, nhưng các nguồn tin cho biết.
Phía Israel muốn những con tin là phụ nữ.
và đàn ông trong tình trạng sức khỏe yếu được trả tự do.
Trong khi đó, những tù nhân người Palestine bị phía Israel kết án phạm tội nghiêm trọng cũng được đưa vào danh sách thảo luận trao đổi.
Ngày 20 tháng 12, phong trào Hamas thông báo thủ lĩnh của lực lượng này Ismail Haniyeh đã đến Ai Cập.
Để thảo luận về tình hình giải Gaza và nhiều vấn đề khác.
Theo kế hoạch, ông Haniyeh sẽ gặp lãnh đạo cơ quan tình báo Ai Cập để thảo luận về các phương án ngừng bắn.
Chuẩn bị cho thỏa thuận trả tự do cho các tù nhân Palestine.
Trước đó, hồi tháng 11, Hamas và Israel đã ngừng bắn trong khoảng một tuần.
Liên quan đến xung đột Nga-Ukraine, trong một phát biểu đưa ra mới đây.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định hiện không có cơ sở cho các cuộc đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine.
Người phát ngôn Điện Kremlin nhấn mạnh chủ đề về các cuộc đàm phán là không phù hợp ngay tại thời điểm này.
Theo ông Peskov, không có triển vọng đàm phán.
Sau khi Ukraine thực sự cấm về pháp lý bất kỳ cuộc đàm phán nào với phía Nga.
Tháng 10 năm ngoái, Tổng thống Ukraine tuyên bố không thể có triển vọng về đàm phán của Ukraine với Nga.
Sau khi Nga tuyên bố đã sáp nhập bốn khu vực ở Nam và Đông Ukraine.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã lên tiếng bảo vệ dự luật nhập cư mới.
Được Quốc hội và Thượng viện Pháp thông qua rạng sáng 20 tháng 12.
Dù vấp phải những ý kiến trái chiều từ phía các đảng cánh tả và các tổ chức phi chính phủ NGO.
Theo luật mới, những lợi ích an sinh xã hội cho người nước ngoài sẽ đi kèm điều kiện phải sống ở Pháp trong vòng 5 năm hoặc 30 tháng với người có việc làm.
Hạn ngạch cho người di cư cũng được nhất trí.
Ngoài ra, những người mang hai quốc tịch bị kết án vì tội nghiêm trọng có thể bị tước quốc tịch Pháp.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thừa nhận dự luật nhập cư mới mang tính cứng rắn hơn.
Và nhiều điều khoản có thể sẽ bị bác bỏ hoặc sửa đổi khi được trình lên cấp cao nhất là Hội đồng Hiến pháp để xem xét trước khi được chính ông Macron ký ban hành.
Người đứng đầu nước Pháp nhấn mạnh nước này đang gặp vấn đề với người nhập cư và dự luật mới là công cụ mà nước Pháp đang thiếu.
Các lực lượng chính trị đối lập như Đảng cực hữu Tập hợp Quốc gia RN cho rằng dự luật nhập cư mới là chiến thắng của xu hướng cực hữu.
Lãnh đạo các đảng cánh tả đang cầm quyền tại 33 tỉnh và thành phố tại Pháp, trong đó có thủ đô Paris, tuyên bố sẽ không thực hiện điều khoản siết chặt trợ cấp tự chủ dành cho người nhập cư.
Trong khi đó, các tổ chức phi chính phủ tại Pháp chỉ trích dự luật nhập cư mới là mối đe dọa đối với quyền của người di cư.
Cựu Thủ tướng Thaksin Shinawatra sẽ có thể được giam giữ bên ngoài nhà tù theo quy định mới cho phép giam giữ các tù nhân đủ tiêu chuẩn ở nơi khác.
Thông tin được Phó Thủ tướng Thái Lan Somsak Thepsutin xác nhận.
Theo quy định, tù nhân được phép giam giữ ngoài nhà tù phải đáp ứng một số yêu cầu nhất định do Cục Cải huấn quy định.
Và được phân loại bởi hội đồng sàng lọc do cơ quan này thành lập. တ ရား ရုံးချု ပ် ကိုတောင်းဆို သွားမ ယ်လို့ထိုင်း BTS က
Cựu Thủ tướng Thaksin đáp ứng các tiêu chí đặt ra trong quy định được ban hành và có hiệu lực từ đầu tháng 12 năm 2023.
Quy định mới được đánh giá mang lại một hình thức giam giữ thay thế và có thể giúp giảm bớt tình trạng quá tải trong các nhà tù.
Được cộng đồng quốc tế chấp nhận và không nhằm mục đích mang lại lợi ích cụ thể cho ông Thaksin. ထားပါတယ်။ Thaksin ဟာ 2023 ခုနှ စ် ဩဂုတ် 22 ရက်က
ထို င်းကို ပြ န် လည်ရောက်ရှိခဲ့ ပြီး စွဲချက် ၃ ခုအတွ က် ထော င်ဒဏ်၈နှစ် ချမှတ် ခံ ခဲ့ရ ပါတယ်။ Tuy nhiên, Phó Thủ tướng Somsak thừa nhận trường hợp của cựu Thủ tướng Thaksin đã thu hút sự quan tâm bởi ông là nhân vật cấp cao. ဒါ ပေမဲ့ တော် ဝင်မိ သားစုရဲ့
Ông Thaksin, 74 tuổi, trở về Thái Lan hôm 22 tháng 8 sau 15 năm lưu vong để đối mặt với hình phạt vì tội tham nhũng và lạm quyền khi còn đương chức trước năm 2006.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Chính phủ Thái Lan vừa chính thức ban hành quy định dừng cấp mới giấy phép sử dụng súng trong một năm sau hàng loạt vụ xả súng chết người.
Gây hoang mang và phẫn nộ trong dư luận. Theo Bộ Nội vụ Thái Lan, quy định này sẽ có hiệu lực ngay lập tức.
Quy định về việc kiểm soát vũ khí được thông qua sau khi tại Thái Lan xảy ra hàng loạt vụ xả súng khiến nhiều người thiệt mạng.
Bên cạnh những vụ việc gây chấn động như tấn công nhà trẻ và trung tâm thương mại, các vụ xả súng chết người riêng lẻ thường xuyên xảy ra tại nước này.
Thái Lan là một trong những quốc gia có tỷ lệ sở hữu súng cao nhất trong khu vực Đông Nam Á, với 10 triệu khẩu súng đang được lưu hành, tức là cứ 7 công dân Thái Lan thì một người sở hữu súng.
Năm 2019, nước này ghi nhận gần 1.300 người thiệt mạng do súng đạn.
Tất cả các nước Liên minh châu Âu EU ngoại trừ Hungary đã ký một tuyên bố chung tham gia sáng kiến Hiến chương gió châu Âu để bảo vệ ngành công nghiệp năng lượng gió châu Âu khỏi các hoạt động thương mại của các nhà sản xuất Trung Quốc.
Trong khi các nhà sản xuất tua bin gió châu Âu đang ở trạng thái không tốt.
Thì các nhà sản xuất Trung Quốc đang ngày càng phát triển mạnh hơn qua từng năm.
Mặc dù chưa có tua bin gió nào của Trung Quốc được lắp đặt ở châu Âu, nhưng hầu hết các nước thành viên EU hiện nay đều lo ngại Trung Quốc có thể thống trị thị trường toàn cầu trong tương lai.
Các quốc gia cũng bày tỏ lo lắng, mặc dù ngành năng lượng gió về mặt lịch sử là một câu chuyện thành công của EU, nhưng nó cũng đang phải đối mặt với một loạt thách thức.
Trong bối cảnh Hungary là quốc gia duy nhất chưa ký tuyên bố, Thủ tướng Viktor Orbán trước đó đã nói rằng chính phủ sẽ không chấp nhận bất kỳ loại áp lực bên ngoài nào và sẽ luôn đặt lợi ích của quốc gia lên hàng đầu.
Thưa quý vị, là một quần đảo với vị trí địa lý đặc biệt, New Zealand được mệnh danh là thiên đường của các loài chim hoang dã, với sự xuất hiện của gần 90 loài chim biển khác nhau.
Đây cũng là nơi được mệnh danh là kinh đô chim biển của thế giới.
Tuy nhiên, quần thể chim biển đang giảm dần và các chuyên gia về chim ước tính có tới 90% quần thể chim biển đang phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng.
Đây chính là lý do mà vấn đề bảo tồn đa dạng sinh học của các loài chim đang được các nhà nghiên cứu tại New Zealand đặc biệt quan tâm.
Trong những nỗ lực bảo tồn đó, cô gái trẻ Mayra Fessadi vẫn đang miệt mài say mê với công việc của mình nhằm tìm ra nguyên nhân và cách khắc phục tình trạng suy giảm số lượng của các loài chim.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Giống như nhiều nhà khoa học trên thế giới, Mayra Fessadi muốn cứu những loài động vật đang bị đe dọa hoặc có nguy cơ tuyệt chủng, và điều đó đã thúc đẩy cô nghiên cứu các loài chim đang phát triển mạnh.
Những chú chim hải âu mặt xám này khá đặc biệt. Chúng là một trong những loài chim biển duy nhất ở New Zealand không bị đe dọa.
Chúng tôi muốn tìm hiểu lý do tại sao chúng lại có thể sinh trưởng tốt như vậy, trong khi các loài chim khác thì không.
Mera cùng với các đồng nghiệp của mình đã dành thời gian khảo sát tại nhiều địa hình, từ đồi núi đến hang động, bờ biển để khám phá tập tính của các loài chim.
Mayra cẩn thận theo dõi sức khỏe của chim, ghi lại sự phát triển của chúng qua số đo chiều dài từ chân và cánh, đồng thời đánh dấu các dải nhận dạng quanh chân chim để kiểm tra lại vào năm tới.
Chúng ta phải cẩn thận để giảm thiểu căng thẳng.

Chúng ta cần phải tôn trọng chúng để không làm tăng thêm những mối đe dọa mà chúng đang phải đối mặt.
Lông là một trong những bộ phận quan trọng, chứa rất nhiều thông tin của loài chim và cả vấn đề liên quan đến sức khỏe.
Mayra giải thích và hy vọng rằng dữ liệu thu thập được trong nghiên cứu này không phải là mối đe dọa đối với quần thể đó.
Nếu chúng ăn phải chất ô nhiễm kim loại nặng trong khi mọc lông, chất đó sẽ tích tụ trong lông của chúng.
Qua đó, chúng tôi có thể biết liệu đó có phải là mối đe dọa đối với quần thể đó.
Hay không, hoặc khu vực chúng đang tìm kiếm thức ăn có bị ô nhiễm hay không.
Mayra có niềm đam mê nghiên cứu về các vấn đề của chim biển và việc sử dụng lông chim làm công cụ.
Theo dõi sức khỏe quần thể và đại dương đã được cô sử dụng làm nghiên cứu cho luận án bảo vệ thạc sĩ của mình.
Điều đầu tiên thu hút tôi đối với loài chim biển là chúng cũng là những người nhập cư giống như tôi.
Tôi sinh ra ở Sao Paulo, Brazil và tôi sống ở Auckland, New Zealand.
Trong những tháng mùa hè, khi thời tiết ấm áp, hầu hết các loài chim biển đều đổ về New Zealand sinh sản.
Nơi được coi là môi trường cư ngụ lý tưởng cho các loài chim.
Mặc dù công việc của một nhà sinh thái học là rất khó khăn khi phải đi bộ hàng giờ liền.
Với những địa hình và điều kiện thời tiết khắc nghiệt, song Mayra chưa bao giờ nghĩ sẽ bỏ cuộc.
Quyết tâm truyền cảm hứng cho người khác trở thành những người ủng hộ hoạt động vì môi trường.
Mayra tiếp tục truyền bá thông điệp bảo tồn.
Cô tin tưởng rằng vẫn còn cơ hội.
Để tạo ra sự khác biệt và cứu các loài chim thông qua công việc của mình.
Bạn không thể kỳ vọng ngay lập tức cứu được tất cả các loài chim.
Đừng bỏ cuộc, chúng ta cần tiếp tục chiến đấu để có cơ hội cứu được nhiều cá thể khác.